Tình trạng đổ trộm chất thải công nghiệp, đốt rác thải công nghiệp gây ô nhiễm môi trường.
Tại bãi rác thải sinh hoạt ở thôn Ngô Xá, xã Long Châu, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống sinh hoạt cũng như là sản xuất nông nghiệp của người dân địa phương.
Tuy nhiên, việc xử lý các đối tượng còn nhiều hạn chế do thiếu sự quyết liệt của các cơ quan chức năng.
Năm 2008, bãi rác thải sinh hoạt của thôn Ngô Xá, xã Long Châu, huyện Yên Phong được thành lập.
Trung bình mỗi ngày tập kết khoảng 22 tấn rác thải sinh hoạt.
Tuy nhiên, theo phản ánh của người dân địa phương, trong khoảng 5 năm trở lại đây.
Đã xuất hiện một số đối tượng chở rác thải công nghiệp đến đổ trộm.
Từ bãi rác thải dân sinh khoảng hơn 250 m hai đến nay, bãi tập kết rác thôn Ngô Xá đã rộng đến hơn 1.000 m hai.
Bãi rác này là không có người quản lý cho nên là những thành phần mà nó chở rác công nghiệp ấy.
Nó lợi dụng cái lúc sơ hở, như ban ngày chúng tôi không chỉ trực 24/24 được.
Là lúc sơ hở của chúng tôi là.
Chủ yếu đổ về ban đêm.
Sau khi chúng đổ xong ấy là chúng bắt đầu đốt, đốt cháy coi như là một kho lớn.
Cháy ngọn lửa cao hàng 30-40 mét, ngọn khói cao lên hàng trăm mét.
Là bay hết vào khu vực trong làng này, làm ảnh hưởng đến đời sống nhân dân.
Gần đây nhất, ngày 13 tháng 8, người dân thôn Ngô Xá đã phát hiện xe đầu kéo.
biển kiểm soát mười bốn c hai mươi hai nghìn tám trăm ba mươi tám và công tên ơ biển kiểm soát mười bốn r một nghìn một trăm tám mươi chín
trở chất thải đến khu vực này
Thải đến đổ tại khu vực trên, lái xe đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Trước đó trong 2 ngày mùng 10 và 11 tháng 8.
Người dân thôn Ngô Xá cũng đã phát hiện các đối tượng đổ rác tại đây.
Tôi là một địa phương giáp khu công nghiệp.
Sau khi là bàn giao cho bên huyện thì còn về cái việc xử lý như thế nào.
Thì cái này chúng tôi là thực ra thì từ trước nay chúng tôi cũng không quan tâm cái đấy.
Bởi vì cũng không có công văn trả lời.
Còn về tình trạng đổ rác thải thực ra ở đây nó là cái vấn đề vấn nạn.
Ngay sau khi nhận được phản ánh của người dân.
Phóng viên tiếp tục liên lạc với đại diện công an huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Để nắm bắt thông tin và làm rõ vấn đề.
Tuy nhiên, Đại tá Vũ Xuân Lộc, trưởng công an huyện Yên Phong không bắt máy điện thoại.
Mặc dù trước đó nhóm phóng viên đã liên hệ và hẹn gặp trao đổi thông tin về vụ việc.
Tương tự, đại diện phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Bắc Ninh xác nhận.
Có nắm bắt được thông tin nhưng đùn đẩy.
Sau đó từ chối phát ngôn liên quan đến vụ việc với lý do đang làm hồ sơ chuyên án để xử lý.
Khi được đề nghị xem hồ sơ chuyên án, đại diện phòng cảnh sát môi trường tiếp tục từ chối lần thứ hai.
Với lý do không tiết lộ hồ sơ nghiệp vụ.
Các đơn vị đổ trộm các loại hóa chất độc hại thì cái mức độ nguy hiểm, nguy hại rất là cao.
Còn nếu như trong trường hợp những cái loại chất thải mà nó có cái tính nguy hại thấp.
Thì cái mức độ ảnh hưởng thì nó cũng sẽ tức là ảnh hưởng đến một cái mức độ nhất định thôi.
Tuy nhiên là để mà đánh giá được cái này thì các cơ quan quản lý chúng tôi cũng sẽ phải tiến hành lấy mẫu đánh giá.
Để xác định cái mức độ nguy hại.
Đối với cái trường hợp thôn Ngô Xá vừa rồi thì hiện nay là lực lượng công an, cảnh sát môi trường.
Đang tiến hành thụ lý hồ sơ và làm việc.
Để xử lý triệt để vấn nạn đổ trộm rác thải công nghiệp không chỉ tại địa bàn xã Long Châu, huyện Yên Phong.
Mà trên địa bàn toàn tỉnh Bắc Ninh hiện nay cần có sự chung tay vào.

để xác định mức độ ảnh hưởng đến mức độ ảnh hưởng đến đối tượng vi phạm